Vâng ạ, và các chuyên gia dự báo rằng rét nàng bân tại Bắc Bộ năm nay còn kéo dài đến cuối tháng 4.
Và sẽ có những đợt không khí lạnh với nhiệt độ trung bình ngày thì dưới 20 độ C.
Thêm một lưu ý nữa không chỉ dành cho Bắc Bộ mà cả các khu vực như là Trung Bộ và Nam Bộ.
Ngày hôm nay, cả ba khu vực đều có mưa kèm theo cảnh báo là rông lốc, gió giật mạnh.
Vì vậy khi mưa rông xuất hiện, quý vị hãy tránh trú tại nơi an toàn, kiên cố.
Và hạn chế di chuyển trên đường để đảm bảo được an toàn.
Vâng, và đó là một số lưu ý về tình hình thời tiết của ngày hôm nay.
Bảng nhiệt độ chi tiết cho từng vùng chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn sau một ít phút tới.
Còn bây giờ chương trình sẽ bắt đầu với phần tin tức vừa được cập nhật.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua, phiên tòa xét xử sơ thẩm cựu Bộ trưởng Bộ Công Thương Vũ Huy Hoàng.
Trong vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Và vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra tại Bộ Công Thương và Tp Hcm.
Đã kết thúc phần tranh luận.
Các bị cáo đã được nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử nghị án.
Nói lời sau cùng, bị cáo Vũ Huy Hoàng chia sẻ.
Bị cáo có 40 năm công tác, trải qua nhiều cương vị.
Bị cáo đã cố gắng hết sức để làm việc, tuy nhiên không tránh khỏi những sai sót, khuyết điểm, sai phạm.
Bị cáo Hoàng cho biết vụ án này là bài học đắt giá.
Bị cáo đã nhận trách nhiệm tư cách người đứng đầu.
Bị cáo mong hội đồng xét xử xem xét toàn diện, khách quan, công bằng.
Đúng người đúng tội để có mức án, vừa giúp bị cáo nhận ra sai phạm, lỗi lầm.
Vừa tạo điều kiện cho bị cáo trong thời gian còn lại xứng đáng với tư cách là một người công dân.
Trong lời nói sau cùng, bị cáo Phan Chí Dũng, nguyên vụ trưởng vụ công nghiệp nhẹ Bộ Công Thương cho biết.
Trong quá trình điều tra và xét xử tại phiên tòa, bị cáo đã nhận thức được hành vi sai phạm của mình trong vụ án.
Bị cáo mong hội đồng xét xử xem xét để quyết định mức án công minh, khách quan cho bị cáo.
Các bị cáo còn lại đều cho biết họ đã nhận thức được sai phạm của mình và mong hội đồng xem xét áp dụng.
Các tình tiết giảm nhẹ để các bị cáo có cơ hội trở về với gia đình, tiếp tục cống hiến cho xã hội.
Sau khi các bị cáo nói lời sau cùng, hội đồng xét xử nghị án. Vào chiều ngày 29 tháng 4, tòa sẽ tuyên án.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam cho biết vừa triệt phá nhóm tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Với lãi suất cắt cổ lên đến 170% một năm.
Xác định đây là vụ việc mang tính chất phức tạp, phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an thị trấn Tân Thanh.
Huyện Thanh Liêm triển khai lực lượng đồng loạt bắt giữ nhóm đối tượng gồm Đỗ Đức Ninh, Đỗ Quốc Chính và Nguyễn Văn Quyết.
Cùng chú tại thị trấn Tân Thanh, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự trên địa bàn huyện Thanh Liêm.
Qua khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an phát hiện thu giữ nhiều hợp đồng và các giấy tờ có liên quan đến hành vi cho vay với tổng số tiền khoảng 5 tỷ đồng và hơn 70 triệu đồng tiền mặt.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã cho vay với lãi suất từ 108% cho đến 170% một năm và số tiền thu lợi bất chính lên đến gần 1 tỷ đồng.
Qua vụ việc trên, cơ quan công an thông báo và đề nghị ai là nạn nhân của nhóm đối tượng cho vay lãi nặng liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an Hà Nam hoặc liên hệ trực tiếp.
Với điều tra viên Đào Văn Dũng, số điện thoại 0919566688 để phối hợp giải quyết.
Liên quan đến vụ cháu bé 11 tuổi bị sát hại xảy ra vào ngày 24 tháng 4 tại xã Yên Cường, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Vào chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã thực hiện lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Văn Quân, 43 tuổi.
Trú tại thôn Trực Mỹ, xã Yên Cường, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định, là nghi can chính trong vụ án này.
Vào hồi 11 h 30 phút ngày 24 tháng 4, cháu bé 11 tuổi học sinh lớp 4 được phát hiện đã tử vong trong tư thế nằm sấp, mặt úp vào chậu nước trong nhà tắm của gia đình.
Ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã có mặt tại hiện trường xác định cháu bé bị kẻ trộm đột nhập vào nhà sát hại và lấy số tiền 16 triệu đồng trong kết sắt của gia đình ở tầng 2.
Tại cơ quan điều tra, nghi phạm Nguyễn Văn Quân có đặc điểm bị câm điếc, lúc đầu khai báo quanh co nhưng trước các chứng cứ.
Không thể chối cãi, sau đó Quân đã khai nhận tất cả hành vi phạm tội. Vì là hàng xóm hay qua lại với bố cháu bé nên Quân nắm khá rõ đặc điểm của gia đình.
Điểm đáng chú ý, Quân nghĩ gia đình có nhiều tiền và bắt đầu nảy sinh lòng tham từ những lần nhìn thấy bố cháu bé cất tiền vào két sắt.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đang củng cố hồ sơ để xử lý.
Công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Vũ Bảo và Vũ Quang Minh.
Cùng ngụ tại thành phố Hải Phòng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đồng thời bàn giao cho công an phường Dương Đông xử lý hành chính 14 thanh niên khác về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy tại một khách sạn trên địa bàn.
Vào sáng ngày 26 tháng 4, Công an thành phố Phú Quốc phối hợp cùng Công an phường Dương Đông tiến hành kiểm tra hành chính tại một phòng nghỉ.
Ở khách sạn Lê Vân ở khu phố 7 phường Dương Đông thì bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Vũ Bảo và Vũ Quang Minh.
Đang có hành vi tàng trữ trái phép 26 viên nén ma túy tổng hợp, đồng thời tạm giữ 15 người đi cùng với Bảo và Minh ở các phòng khách sạn nói trên.
Minh cùng Bảo khai nhận mua số ma túy trên từ Hải Phòng vào Phú Quốc sử dụng.
Qua kiểm tra ma túy nhanh, công an thành phố Phú Quốc phát hiện có 16 người dương tính với chất ma túy, trong đó có 6 đối tượng là nữ. Quý vị thân mến, cuộc.
cũng như bảo đảm quyền và nghĩa vụ của công dân trong bầu cử
Đã có những buổi tiếp xúc trao đổi với những đối tượng có tiền án tiền sự trên địa bàn, với mục đích không để phát sinh những vấn đề về an ninh trật tự cũng như bảo đảm quyền và nghĩa vụ của công dân trong bầu cử. Toàn bộ cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là lực lượng cảnh sát khu vực trong công tác nắm tình hình an ninh trật tự và giải quyết các vụ việc liên quan đến trật tự, nắm tình hình mâu thuẫn liên quan đến công tác bầu cử, và lực lượng cảnh sát trật tự thì giải quyết trật tự đô thị và đảm bảo các phương án tại các nơi niêm yết danh sách cử tri và tại các khu vực bỏ phiếu trên địa bàn phường. Lực lượng cảnh sát hình sự tập trung đấu tranh với tội phạm và các hành vi tệ nạn xã hội liên quan đến địa bàn công cộng và các đối tượng hình sự trên địa bàn để đảm bảo an ninh trật tự trong cái cuộc bầu cử Quốc hội khóa 15 và tuyệt đối an toàn cho cuộc bầu cử Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026. Bên cạnh đó, công tác trật tự giao thông đô thị tại các khu vực trọng điểm cũng được lực lượng công an tăng cường nhắc nhở, kiểm tra và xử lý. Công an phường Hàng Đào xác định là lực lượng nòng cốt trong lĩnh vực đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, trong đó với địa bàn phường nằm trong khu vực phố cổ, trung tâm của quận Hoàn Kiếm. Thì trên địa bàn đặc biệt vào 3 tối cuối tuần thì diễn ra cái tuyến phố đi bộ cũng như là cái lưu lượng người và mật độ phương tiện lưu thông hàng ngày là rất là đông, do nhiều danh lam thắng cảnh rồi nhiều các di tích lịch sử. Thì cũng xác định được cái vai trò vị trí rất là quan trọng của cái kỳ bảo vệ Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026. Thì chúng tôi đã chủ động tham mưu cho Ban chỉ đạo bầu cử huy động cả hệ thống chính trị, trong đó lực lượng công an là nòng cốt, rồi các lực lượng bảo vệ dân phố, các lực lượng tổ trưởng, tổ phó, các cái tổ dân phố, rồi các lực lượng đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở để đảm bảo tuyệt đối về an ninh trật tự. Lực lượng công an Hà Nội đã và đang làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự, chuẩn bị cho cuộc bầu cử. Bên cạnh đó, tiếp tục rà soát, bổ sung, hoàn thiện các kế hoạch, bám sát các mốc thời gian cuộc bầu cử, không để xảy ra đột xuất bất ngờ, không để xảy ra sai sót dù là nhỏ nhất. Các số báo ra trong sáng ngày hôm nay có những thông tin gì đáng chú ý? Ngay bây giờ mời quý vị cùng điểm báo với biên tập viên Minh Hương. Vâng, xin cảm ơn chị Đinh Hạnh. Thưa quý vị, ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết. Trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay đã đăng tải bài viết với nhan đề đó chính là phải triển khai nghiêm ngặt phòng chống dịch Covid-19 tại các khu công nghiệp. Trước tình

công an phường hàng đào xác định lực lượng nòng cốt
công an phường hàng đào xác định lực lượng nòng cốt